Đỏ, chạy quá tốc độ quy định, đi sai làn đường, phần đường, dừng đỗ đón trả khách không đúng nơi quy định. Ngoài ra, tăng cường tuyên truyền cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải, người dân sinh sống trên đảo, khách du lịch tuân thủ nghiêm các quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Thời gian gần đây, tình trạng xe tải gây tai nạn giao thông xảy ra liên tiếp tại tỉnh Quảng Nam gây phức tạp về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trước tình hình trên, tỉnh Quảng Nam yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương, trong đó có lực lượng công an, tập trung tăng cường thực hiện các giải pháp cấp bách nhằm chấn chỉnh tình trạng trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.

Các bến chiều ngày 29 tháng 4 và ngày 30 tháng 4 vào khoảng 700 lượt xe. Lãnh đạo bến đã có cuộc họp với các doanh nghiệp vận tải yêu cầu cam kết không chở quá số người quy định, cung cấp đủ vé cho bến xe, phải niêm yết đầy đủ giá vé trong và ngoài xe và không thu cao hơn giá vé đã đăng ký.
Đối với ngành đường sắt, ngay từ đầu tháng 3, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chạy tàu kèm chính sách khuyến mại giảm giá để phục vụ cho hai kỳ nghỉ này.
Trong khi đó, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cho biết hãng sẽ tăng thêm 136 chuyến bay một chiều trên 9 đường bay nội địa nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp cao điểm nghỉ lễ.
Giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Bính Thân 2016 đã đi được quá nửa chặng đường.
Cùng với các lực lượng khác thì lực lượng cảnh sát giao thông đã không quản ngại khó khăn vất vả, tích cực triển khai các phương án phân luồng từ xa, phân luồng tại chỗ, tiến hành điều tiết giao thông nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho du khách thập phương.
Hành hương về giỗ tổ.
Do thời tiết thuận lợi nên trong ngày 14 tháng 4, tức ngày 8 tháng 3 âm lịch, lượng người và phương tiện giao thông đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng tăng cao hơn so với những ngày trước đó.
Cụ thể, đã có khoảng 1.400 xe ô tô và 4.500 xe máy đưa đón hàng ngàn lượt đồng bào hành hương về khu vực lễ hội.
Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng tổ chức phân luồng, hướng dẫn điều tiết giao thông tại các tuyến đường, các điểm trông giữ xe và các chốt trong khu di tích.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông còn bố trí các tổ tuần tra lưu động làm nhiệm vụ tuần tra trên các trục đường chính dẫn vào khu di tích.
Để hạn chế tình trạng ùn tắc cục bộ, ban tổ chức giỗ tổ không cấp phép cho các điểm trông giữ xe mô tô dọc theo quốc lộ 32C thuộc phạm vi khu vực lễ hội.
để đảm bảo an toàn giao thông ở trong lễ hội tôi đã có xây dựng những phương án để giúp cho người dân tham gia giao thông một cách thuận tiện